Thưa quý vị, tính đến nay bão số 5 đã làm 4 người chết tại các địa phương là Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Quảng Trị và Nghệ An.
Hai người bị thương, trong đó Thừa Thiên Huế là 95 người, Quảng Bình 9 người, Quảng Trị 7 người, Đà Nẵng 1 người.
Về tài sản, có 10 nhà bị sập đổ hoàn toàn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 22.566 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Trong đó cũng chủ yếu là tại tỉnh Thừa Thiên Huế với 21.283 nhà, 14.380 nhà bị hư hại nhẹ đã khắc phục xong, 6.903 nhà đang khắc phục.
Còn tại Quảng Trị là 893 nhà, Hà Tĩnh 334 nhà, Nghệ An 9 nhà, Quảng Bình 47 nhà, 25 điểm trường bị ảnh hưởng, trong đó Huế là 20 điểm, Quảng Trị 3 điểm, Hà Tĩnh 1 điểm và Đà Nẵng là 1 điểm.
mưa lũ cũng đã khiến cho một bảy trăm mười năm hectare lúa một năm trăm sáu mươi một hectare hoa màu một một trăm bốn mươi ba
Ha hoa màu, 1.149 ha cây lâm nghiệp, 309 ha cây ăn quả bị thiệt hại, 1.400.
Ha nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng và thiệt hại. Về điện lực và viễn thông, 217 cột điện bị gãy đổ, 3 trạm biến áp bị hư hỏng, 3 trụ thông tin bị gãy, 43 tuyến cáp quang bị đứt do cây gãy đổ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện lực lượng chức năng các địa phương bị ảnh hưởng đang tích cực triển khai lực lượng phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau bão.
Thưa quý vị và các bạn, bão số 5 đổ bộ vào đất liền đã ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Trung.
Tại Thừa Thiên Huế, chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút cơn bão đi qua, đã có 95 hecta diện tích hoa màu bị thiệt hại, 1.200 hecta diện tích cây trồng lâm nghiệp bị ngã đổ.
Trong đó ở các khu vực ven biển như ở thị xã Hương Trà, Phú Vang, người dân ở đây một lần nữa phải đối mặt với tình thế khó khăn khi phần lớn diện tích nuôi trồng thủy sản đều thiệt hại, ước tính khoảng 30 hectare. Khu vực đầm phá.

trong đó ở các khu vực ven biển như ở thị xã hương trà phú vang người dân ở đây một lần nữa phải đối mặt với tình thế khó khăn khi phần lớn diện tích nuôi trồng thủy sản đều thiệt hại

hãy đối mặt với tình thế khó khăn khi phần lớn diện tích nuôi trồng thủy sản đều thiệt hại